Trước diễn biến phức tạp của dịch tai xanh, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành tiêu hủy 200 con lợn bị dịch tai xanh nhằm ngăn ngừa lây lan ra diện rộng.
Dịch tai xanh ở lợn được phát hiện đầu tiên tại hộ gia đình chị Nguyễn Thị Hương ở xã Thạch Long, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Với biểu hiện lợn bị nóng, ho, khó thở và bỏ ăn, sau đó lây lan sang đàn lợn của các hộ chăn nuôi khác.
Để ngăn ngừa dịch lây lan ra diện rộng, ngành thú y Hà Tĩnh đã cùng với cấp ủy, chính quyền huyện Thạch Hà tiến hành tiêu hủy 200 con lợn bị dịch tai xanh của 21 hộ chăn nuôi tại xã Thạch Long.
Nhờ kịp thời khoanh vùng dập dịch, tổ chức tiêm vaccine, phun hóa chất tiêu độc khử trùng chuồng trại, nên hiện nay dịch tai xanh ở lợn cơ bản được khống chế.
1.018 con lợn của các hộ chăn nuôi trên địa bàn xã Thạch Long đang phát triển bình thường, ông Hùng thông tin thêm.